Chào buổi sáng quý vị khán giả, cảm ơn quý vị đã thức dậy và đồng hành cùng chúng tôi trong chương trình An ninh ngày mới.
Rất nhiều thông tin trong nước cũng như là quốc tế sẽ được chúng tôi cập nhật và chuyển tới quý vị.
Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa ban hành công văn số 9136 nêu rõ để tiếp tục triển khai.
Thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế tổ chức hội nghị với các chuyên gia, nhà khoa học trong tháng 12 này.
Để có giải pháp ngăn chặn, kiểm soát, đẩy lùi các trường hợp mắc COVID-19 chuyển nặng và tử vong.
Cùng với đó, Văn phòng Chính phủ cũng ban hành công văn số 9144 truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế chỉ đạo các biện pháp đẩy nhanh chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19.
Báo cáo số lượng vaccine về trong tháng 12 này để tiêm đủ với nhu cầu.
Việc triển khai xã hội hóa thuốc điều trị COVID-19 và đưa vào bình ổn giá, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong ngày 15 tháng 12.
Đến thời điểm này, nhiều địa phương trong cả nước đã triển khai và lên kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 3.
Đối tượng được tiêm mũi 3 là những người từ 50 tuổi trở lên, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV.
Người đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương đầu tiên của cả nước triển khai tiêm bổ sung mũi 3.
Và nhắc lại cho lực lượng tuyến đầu là nhân viên y tế, công an, quân đội, người suy giảm miễn dịch.
Thành phố dự kiến tiêm mũi 3 cho người dân trong hai giai đoạn, đợt 1 từ ngày 10 tháng 12 đến hết năm.
Đợt hai diễn ra trong cả năm 2022.
Tỉnh Quảng Ninh cũng đã thống nhất từ ngày 18 tháng 12 triển khai tiêm mũi 3 tăng cường vaccine phòng covid mười chín.
Trên phạm vi toàn tỉnh và phấn đấu cơ bản hoàn thành trong quý i năm 2022.
Tỉnh Bình Dương vừa quyết định thay đổi kế hoạch tiêm mũi 3.
Theo đó, tỉnh này sẽ tiến hành tiêm mũi 3 phòng COVID-19 cho toàn dân trên địa bàn vào đầu tháng 1 năm 2022.
Thay vì tháng 12 năm 2021 như kế hoạch trước đó.
Trong khi đó, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết là thành phố đã có kế hoạch và chủ trương.
Về việc tiêm mũi 3 vaccine phòng covid mười chín cho người dân trên địa bàn.
Những người có nguy cơ cao như người già, người nhiều bệnh nền sẽ được tiêm mũi 3 vaccine phòng covid mười chín.
Sau khi có ý kiến từ Bộ Y tế.
Ubnd tp Hà Nội sẽ sớm triển khai việc tiêm phủ mũi 3, trước mắt là tập trung cho nhóm đối tượng ưu tiên.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay số ca mắc tại Đà Nẵng liên tục gia tăng.
Chỉ tính trong vòng 3 ngày qua, địa phương này đã ghi nhận hơn 800 ca mắc mới.
Ba phường xã trên địa bàn thành phố bao gồm xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Và phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu bắt đầu thiết lập vùng cấp độ 4.
Công tác phòng dịch tại khu vực vùng đỏ.
Vì thế cũng được siết chặt hơn, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là lần thứ ba phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà chuyển cấp độ ở mức nguy cơ cao.
Hiện phường đang thiết lập 8 chốt phong tỏa cứng và một chốt mềm.
Việc kiểm soát người ra vào và các hoạt động buôn bán, giao thương bên trong vùng cấp độ 4 cũng được siết chặt hơn.
Chỉ một số trường hợp thật sự cần thiết mới được phép di chuyển vào vùng đỏ.
Tuy nhiên, phải đảm bảo điều kiện có giấy xác nhận của cơ quan.
Tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc giấy đi đường chứng nhận đã điều trị khỏi Covid-19 trong vòng 6 tháng.
Chúng tôi thiết lập cái vùng đỏ, vùng nguy hiểm này để hạn chế cái việc người dân ra vào trong cái vùng đỏ này.
Từ đó chúng tôi sẽ tiếp tục bóc tách những F0, F1, F2 để làm như thế nào đó quản lý trong thời gian sắp đến đây.
Thực sự là cái khu vực này, đoàn này cho nó sạch.
Là cái môi trường cho nhân dân. Công an phường và Ủy ban nhân phường sẽ đẩy mạnh cái việc xử phạt vi phạm hành chính.
Lý do là trong thời gian vừa qua là phường An Hải Bắc đã nhiều lần thực hiện triển khai công tác phòng chống dịch.
Hiệu quả của việc tuyên truyền bây giờ đã nâng lên rất là cao.
Ý thức của người dân ngày chấp hành ngày càng tốt.
Nên cái việc xử phạt nó phải được đẩy mạnh lên để nâng cao cái hiệu quả của công tác phòng chống dịch nói chung.
Cũng như là giữ được cái tình hình dịch, kiểm soát được, khoanh vùng dập dịch trong thời gian trước Tết.
Ghi nhận tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang là địa bàn tiếp giáp khu công nghiệp Hòa Khánh.
Nên phần lớn số ca mắc đều liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại đây.
Tính đến ngày 13 tháng 12, toàn xã ghi nhận gần 100 F0 và đang thiết lập hàng chục điểm phong tỏa.
Với đặc thù địa bàn nông thôn, nhiều ngõ ngách.
Nên việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo cấp độ 4 cũng gặp không ít khó khăn.
Do đó, việc tuyên truyền, nâng cao ý thức chung tay phòng chống dịch là vấn đề luôn đặt lên hàng đầu.
Năng cô vào vấn đề là tự giác trong những cái quán mua bán. Rồi.
Bà con mình mới động viên với nhau, nhắc nhở với nhau để mà chấp hành tốt cái việc là mua bán.
Nhất là ở chợ đây, rồi là có cái khu tiểu thương, có cái quán xá lớn nhỏ ở địa phương đây.
Chúng tôi làm tốt công tác vận động và tuyên truyền.
Và có những địa phương thì vấn đề ủy ban dân và công an thì cũng có giải pháp.
Cũng phải là xử lý những đối tượng mà không chấp hành.
Công tác mà kiểm tra xử lý, cái mục đích cao nhất không phải là.
Về xử phạt vi phạm chính mà là làm sao cho bà con dân thấy được.
Trách nhiệm cũng như là cái ý thức về phòng chống dịch để làm sao để giữ được sức khỏe cho mình.
Cho gia đình và cho mọi người trong xã hội để làm sao để đẩy cái mục đích cao nhất đẩy lùi dịch bệnh.
Lúc đó thì cái công tác triển khai các công tác về phòng chống dịch ở Hòa Sơn mới thành công và đạt được hiệu quả cao nhất.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn linh hoạt.
Việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Sẽ có khó khăn nhất định.
Mỗi người dân cần phải thay đổi thói quen, ý thức sống chung an toàn là góp phần đẩy lùi dịch bệnh.
Một xe ô tô khách vận chuyển lô hàng lậu có trị giá gần 1 tỷ đồng.
Vừa bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế phát hiện.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại đường Nguyễn Văn Linh, phường Hương Sơ, tp Huế.
Lực lượng chức năng phát hiện ô tô khách mang biển kiểm soát hai mươi chín.
C 15235 có 50 thùng hàng, bên trong có hơn 10 sản phẩm các loại như mỹ phẩm.
Giày dép, quần áo, laptop, điện thoại di động, đồng hồ đeo tay, có tổng trị giá gần 1 tỷ đồng.
Quá trình làm việc, lái xe Hoàng Mạnh Hà, chú tại thành phố Hà Nội.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa để trên khoang xe.
Hai nam thanh niên trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã chọn đoạn đường 72.
Thuộc địa bàn xã Hưng Lộc, tp Vinh để thực hiện hành vi bốc đầu xe mô tô.
Hành vi nguy hiểm này đã bị lực lượng cảnh sát giao thông nhanh chóng phát hiện và xử lý.
Đây là đoạn video ghi lại cảnh bốc đầu xe mô tô xảy ra vào hồi 15 h 30 phút ngày 14 tháng 12.
Tại đường 72 m thuộc địa bàn xã Hưng Lộc, tp Vinh.
Hình ảnh trên được đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Vinh ghi lại sau khi tiếp nhận thông tin.
Có một số thanh niên thường tụ tập điều khiển xe máy vi phạm gây mất trật tự an toàn giao thông.
Hai nam thanh niên bốc đầu xe đã được mời lên trụ sở đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Vinh để xử lý.
Tại đây, cả hai đã thừa nhận hành vi vi phạm, đồng thời cho biết các em thường hẹn nhau vào khung 3 giờ sáng.
Để tập bốc đầu xe mô tô trên tuyến đường trên.
Hiện đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Vinh đã lập biên bản tạm giữ phương tiện và làm thủ tục để xử phạt theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đang tiến hành điều tra xác minh tin báo về tội phạm phát hiện.
Ngày 1 tháng 10 năm 2021 tại phường Gia Thụy, Long Biên, Hà Nội.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên xác định.
Khoảng 19 h 30 phút ngày 7 tháng 10 năm 2021, tổ công tác của Công an tp Hà Nội phối hợp với Công an phường Gia Thụy.
Kiểm tra tại ngã ba Nguyễn Văn Cừ, Ngọc Lâm, phát hiện Lê Mạnh Hùng điều khiển xe máy nhãn hiệu Yamaha Post.
Đeo biển số 53S 9002 có nhiều biểu hiện nghi vấn nên dừng xe kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, Hùng không xuất trình được giấy tờ xe, xác minh nhanh, thấy số khung số máy không trùng với biển số xe.
Tổ công tác đã lập biên bản đưa người và phương tiện về trụ sở công an để xác minh làm rõ.
Để phục vụ công tác điều tra, giải quyết vụ án theo đúng quy định, cơ quan cảnh sát điều tra thông báo.
Tìm chủ sở hữu của chiếc xe máy Yamaha Vox đeo biển 53S 9002 có số khung số máy như trên màn hình.
Ai là chủ sở hữu đề nghị liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Qua đồng chí Trần Hải Long, điều tra viên, số điện thoại 091 688 9789, địa chỉ số 1 Đoàn Khê.
Phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội để được giải quyết.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của không khí lạnh, những ngày qua trên địa bàn tỉnh Yên Bái xuất hiện nhiều đợt rét kéo dài.
Nhiệt độ xuống thấp đã ảnh hưởng đến sức khỏe và sự phát triển của đàn vật nuôi.
Trước tình hình đó, tỉnh Yên Bái đã tập trung chỉ đạo.
Các địa phương tăng cường các biện pháp phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại cho các hộ chăn nuôi trên địa bàn.
Phản ánh tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Gia đình ông Giàng Cáng Hử ở bản Dế Xu Phình, xã Dế Xu Phình, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Có ba con trâu, 8 con bò. Đây là tài sản lớn của gia đình.
Do vậy khi được chính quyền xã tuyên truyền và rút kinh nghiệm từ những năm trước.
Năm nay, gia đình ông đã đầu tư xây dựng chuồng trại kiên cố.
Tích trữ chuẩn bị nguồn thức ăn cho đàn gia súc vào những ngày giá rét.
Theo dự báo những ngày tới, không khí lạnh sẽ tăng cường và có đợt rét đậm rét hại kéo dài.
Nên gia đình tôi không thả trâu ra đồng và lên rừng như mọi năm.
Mà chỉ nhốt để cắt cỏ về cho trâu ăn tại chuồng.
Cũng như che chắn chuồng trại không để gió lùa.
Ngoài ra, gia đình còn đốt lửa sưởi ấm cho đàn trâu khi có sương muối.
Và cho uống nước ấm để.

Những ngày này, để cho đàn gia súc không bị chết rét.
Cấp ủy chính quyền các xã vùng cao huyện Mù Cang Chải đã chỉ đạo các bí thư chi bộ, trưởng bản.
Tích cực tuyên truyền cho nhân dân nâng cao ý thức trong việc chăm sóc, bảo vệ đàn gia súc.
Đồng thời đến từng hộ gia đình để hướng dẫn người dân trong thôn, bản.
Các biện pháp phòng chống rét và nuôi nhốt gia súc trong chuồng đảm bảo theo quy định.
Theo sự chỉ đạo của cấp ủy chính quyền xã.
Chúng tôi đã trực tiếp đi vào các hộ dân để tuyên truyền, vận động không được thả ra.

Trong thời điểm mà nhiệt độ xuống thấp thì.

Xã Dế Xu Phình, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái có trên 4.000 con gia.

Thời gian vừa qua, chính quyền địa phương đã tiến hành phun thuốc tiêu độc khử trùng cho 387 hộ chăn nuôi trên địa bàn.
Và tiến hành tiêm vaccine cho đàn gia súc đợt 1 là 362 liều, tiêm vaccine da nổi cục là với 265 liều.
Trước tình hình thời tiết diễn biến phức tạp, để đàn gia súc không bị chết rét trong mùa đông năm nay.
Xã Dế Xu Phình, huyện Mù Cang Chải đã tăng cường chỉ đạo các ban, ngành, đoàn thể xuống thôn, bản để kiểm tra, nắm tình hình.
Và tích cực tuyên truyền vận động nhân dân ở các bản lùa châu bò đang ở rừng về nuôi nhốt tại chuồng.
Che chắn kín đáo và bổ sung thức ăn tinh bột cho đàn gia súc, tránh gia súc bị chết rét.
Để chuẩn bị cho công tác phòng chống đói rét cho đàn gia súc của xã.
Đầu tiên đây thì xã đã ban hành cái kế hoạch và kiện toàn lại ban chỉ đạo của xã và phân công nhiệm vụ cụ thể cho các thành viên.
Vào các thôn bản để tuyên truyền vận động nhân dân.
Đặc biệt là xã đã tổ chức cái hội nghị tại xã và phân công cụ thể cho các thành viên và vào bản để tuyên truyền.
Lồng ghép các hội nghị của tại bản là thường xuyên tuyên truyền cho nhân dân biết cách chuẩn bị thức ăn cho đàn gia súc.
Một cái nữa là phải nuôi nhốt đàn gia súc tại chuồng.
Với sự vào cuộc của cấp ủy chính quyền địa phương, sự chủ động của nhân dân trong công tác phòng chống rét cho đàn vật nuôi.
Huyện Mù Cang Chải sẽ bảo vệ tốt an toàn cho đàn gia súc trên địa bàn.
Các số báo ra sáng nay có gì đáng chú ý, mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin ngay sau đây.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế gần đây đã ghi nhận một số ca vào viện.
Sau khi tự xét nghiệm nhanh có kết quả dương tính với covid mười chín.
Việc bệnh nhân không thông báo thì có thể dẫn đến tình trạng lây nhiễm trên diện rộng.
Đặc biệt là tại các cơ sở y tế, ghi nhận của báo Tuổi Trẻ.
Theo thông tin, văn bản khẩn của Bộ Y tế gửi các tỉnh thành cho biết là tình trạng kể trên có nguy cơ gây lây nhiễm diện rộng.
Đề nghị ra soát, phối hợp thông báo trên phương tiện thông tin đại chúng.
Trên website của Sở Y tế, số điện thoại đường dây nóng tiếp nhận và xử lý thông tin kết quả tự xét nghiệm nhanh dương tính của cơ quan đơn vị và người dân trên địa bàn.
Yêu cầu các tỉnh thành tư vấn và hỗ trợ cơ quan đơn vị và người dân trên địa bàn các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Tránh việc tự điều trị tại nhà không theo hướng dẫn y tế hoặc di chuyển đến bệnh viện nơi tập trung đông người dẫn đến nguy cơ lây lan.
Theo tìm hiểu của báo Tuổi Trẻ thì tình trạng người dân tự xét nghiệm và không thông báo kết quả dương tính một phần là do e ngại phải đi cách ly.
Theo quy định tại Nghị định số 126 năm 2020 của Chính phủ thì đến ngày 30 tháng 10 hàng năm, doanh nghiệp sẽ phải nộp đủ 75% tổng tiền thuế thu nhập doanh nghiệp cả năm.
Tuy nhiên, theo các doanh nghiệp thì việc ước tính kết quả kinh doanh vào quý 3 là không chính xác và cần phải sửa đổi quy định để phù hợp với thực tế sản xuất kinh doanh hiện nay, phản ánh trên báo Kinh tế và Đô thị.
Dưới góc nhìn pháp lý đồng thời cũng là một doanh nghiệp, luật sư Nguyễn Văn Tuấn, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn TGS nêu quan điểm.
Việc yêu cầu các doanh nghiệp phải tự tính và dự báo trước doanh thu của cả năm là điều không thể, bởi vì thời điểm 3 tháng cuối năm là khoảng thời gian kinh doanh cao điểm.
Có nhiều dịp lễ Tết quan trọng, biến động chi phí lương thưởng nên doanh nghiệp không thể có cơ sở để xác định kết quả kinh doanh và nghĩa vụ thuế của cả năm.
Trên thực tế thì bước sang quý 4 của năm 2021, chính phủ đã triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Các doanh nghiệp dần khôi phục hoạt động, dự kiến sẽ phát sinh số thuế thu nhập doanh nghiệp chủ yếu dồn vào quý cuối của năm.
Để tạo điều kiện hỗ trợ doanh nghiệp trong bối cảnh đại dịch COVID-19, Bộ Tài chính đã có văn bản, đồng thời cũng chỉ đạo lực lượng.
Thưa quý vị, báo Công an Nhân dân thông tin vào chiều ngày 14 tháng 12, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả 4 tháng thực hiện phương án số 03 của Bộ Công an, triển khai cao điểm bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Theo thông tin, qua 4 tháng thực hiện phương án số 03 của Bộ Công an, tội phạm về trật tự xã hội trên địa bàn thành phố Hà Nội giảm 11,7%, phạm pháp hình sự giảm 7% so với thời gian liền kề trước đó. Tỷ lệ điều tra khám phá chung đạt 87,1%, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 98,3%, vượt 8,3% và đều vượt so với nghị quyết đề ra. Để chủ động phòng ngừa tấn công trấn áp tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường ổn định an toàn cho nhân dân thủ đô vui xuân đón Tết, bắt đầu từ 8 giờ ngày 15 tháng 2 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022, Công an thành phố Hà Nội đồng loạt ra quân triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các nội dung mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra tại ba kế hoạch cao điểm vừa được triển khai. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong Sáng Phương Nam của chúng tôi với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí. Xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương. Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang.

Trong dịp Tết Nguyên đán năm 2021 vừa qua, đường sắt đã cung ứng được 90.000 chỗ và giai đoạn sau Tết là 120.000 chỗ, vượt xa lượng vé bán ra cùng kỳ năm nay.
Tuy nhiên, theo dự báo thì tốc độ bán vé ra sẽ tăng dần vào thời điểm cuối năm và cao điểm là sát Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, việc tổ chức hiến máu tình nguyện của các cơ quan đơn vị trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk gặp nhiều khó khăn, dẫn.
Viện trên địa bàn tỉnh dần cạn kiệt, gây khó khăn cho việc cấp cứu và điều trị bệnh nhân. Và trong hoàn cảnh ấy đã có hàng ngàn tấm lòng nhân ái vẫn sẵn sàng sẻ chia những giọt máu nóng, giúp nhiều bệnh nhân vượt qua nguy kịch, mang lại tia hy vọng cho nhiều số phận.
Vào Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên vì bị ngã gãy chân vào đầu tháng 11, bà Lê Thị Lan ở xã Ea Huy, huyện Ea Leo rối bời tâm trí.
Cả chồng và ba con của bà đều đã mất, chỉ còn lại một cô con gái tật nguyền và cháu ngoại 10 tuổi.
Bà cần có ít nhất hai đơn vị máu AB để phẫu thuật. Tuy nhiên, bệnh viện giữa mùa dịch lại vô cùng khan hiếm máu.
Trong lúc khó khăn ấy, đội ngũ y bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên và các bạn tình nguyện viên tại câu lạc bộ Từ Tâm, thành phố Buôn Ma Thuột đã tích cực kết nối.
Chỉ một ngày sau, bà đã có đủ máu để thực hiện phẫu thuật.

Hoặc bị ảnh hưởng di chứng xấu về sức khỏe.
Chia sẻ với những khó khăn của các bệnh nhân và gia đình.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Buôn Đôn đã liên tiếp hiến máu nhân đạo.
Cũng từ những lần hiến máu như thế này.
Đã có nhiều bệnh nhân thoát khỏi thời khắc sinh tử, được trở lại cuộc sống bình thường.
Khi tiếp nhận thông tin từ trung tâm y tế.
Đoàn thể, đặc biệt là hội phụ nữ và đoàn thanh niên.
Đã kịp thời thông tin đến cán bộ chiến sĩ công an huyện.
Để cán bộ chiến sĩ có cùng nhóm máu sẽ đăng ký tham gia hiến máu.
Và đã giúp được nhiều bệnh nhân.
Đặc biệt là những trẻ em bị tan máu bẩm sinh qua được cơn nguy kịch.
Với cái tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Đoàn viên thanh niên công an huyện luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ kể cả khi đêm hôm.
Có những trường hợp là các đồng chí đang thực hiện nhiệm vụ đảm bảo vệ vùng xanh.
Cách trung tâm huyện khoảng 15 km.
Nhưng các đồng chí vẫn cố gắng báo cáo lãnh đạo đơn vị.
Và sắp xếp đổi trực để đến bệnh viện hiến máu giúp người dân.
Qua đó thì có thể thấy là tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Đã được cán bộ chiến sĩ công an huyện quan tâm và phát huy mạnh mẽ trong thời gian qua.
Hiện nay, trên địa bàn toàn tỉnh Đắk Lắk có hơn 10 câu lạc bộ hiến máu tình nguyện.
Các câu lạc bộ này đều xây dựng các ngân hàng máu sống.
Sẵn sàng chia sẻ những giọt máu nóng cho các ca cấp cứu nguy kịch ở bệnh viện.
Không mất nhiều thời gian hay thủ tục.
Các bệnh viện, thân nhân người bệnh chỉ cần gọi vào số máy tổng đài.
Hoặc chia sẻ tình trạng của người bệnh trên Zalo của các đội, nhóm.
Sau khi xác minh thông tin, ngay lập tức các dữ liệu người bệnh sẽ được kết nối đến tình nguyện viên.
Thông qua fanpage của các câu lạc bộ.
Khi mà nhận được tin là mình đi hiến máu cho một bệnh nhân bị ốm mà họ đang nguy kịch.
Thì mình cảm thấy là mình rất là vui.
Mình cảm thấy trong lòng mình đã giúp được một cái gì đó.
Cho xã hội.
Cho nên là tôi cảm thấy là rất là thoải mái khi đi hiến.
Giống như là mình cũng là một bệnh nhân đó.
Khi mà mình trong cái thời gian mà mình bị nguy kịch.
Nếu như có một người nào đó cho mình một giọt máu của họ.
Thì mình cảm thấy là biết ơn người đó rất là nhiều.
Với phương châm máu có thể chờ người bệnh.
Người bệnh thì không thể chờ máu.
Số tình nguyện viên đăng ký hiến máu không ngừng tăng từng ngày.
Những giọt máu hồng của các tình nguyện viên.
Sẽ góp phần quan trọng cho công tác cấp cứu.
và điều trị bệnh nhân giữa mùa dịch bệnh covid mười chín.
Qua đó lan tỏa tình yêu thương.
Và nhân lên những hạt giống của tấm lòng nhân ái.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.